Tại Hà Nội, Bộ Khoa học và Công nghệ cùng Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Phối hợp tổ chức họp báo thông tin về Ngày hội khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia TechFest.
Và Diễn đàn Thanh niên khởi nghiệp hai nghìn hai mươi.
Chuỗi sự kiện này sẽ được tổ chức kết hợp bằng cả hai hình thức trực tiếp và trực tuyến.
Nhằm thích ứng với bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Lễ khai mạc Ngày hội khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia Techfest Việt Nam.
Với chủ đề Thích ứng, chuyển đổi, bứt phá và Diễn đàn Thanh niên khởi nghiệp năm 2020.
Thanh niên khởi nghiệp cùng đất nước vượt qua khó khăn sẽ diễn ra tại Hà Nội vào chiều ngày 27 tháng 11 tới đây.
Cùng với đó, hơn 40 hoạt động hội nghị, hội thảo, cuộc thi kết nối đầu tư cho khởi nghiệp sáng tạo.
Sẽ diễn ra từ ngày 26 đến ngày 29 tháng 11 tại Đại học Kinh tế Quốc dân.
Với quy mô dự kiến khoảng 6.000 lượt người tham dự, gồm cả trong nước và quốc tế.
đây là cơ hội nâng cao năng lực tiếp cận
Năng lực tiếp cận công nghệ cho các doanh nghiệp khởi nghiệp đổi mới sáng tạo của Việt Nam.
Cũng như chào đón các chuyên gia, nhà đầu tư trong khu vực và thế giới đến với Việt Nam.